Bộ Giao thông Vận tải vừa công bố số liệu giao dự toán chi hoạt động kinh tế đường sắt từ ngân sách nhà nước năm 2020.
Dự toán chi ngân sách nhà nước được giao cho hoạt động kinh tế đường sắt năm 2020 là 3.042 tỷ đồng.
Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho Cục Đường sắt Việt Nam hơn 2.800 tỷ để chi cho kinh phí nhiệm vụ thường xuyên và kinh phí nhiệm vụ không thường xuyên.
Trong đó số dự toán chi cho kinh phí nhiệm vụ thường xuyên là hơn 2.500 tỷ.
Bao gồm chi phí bảo dưỡng thường xuyên kết cấu hạ tầng đường sắt và chi phí quản lý dự án hoạt động bảo dưỡng thường xuyên.
Số dự toán chi cho kinh phí nhiệm vụ không thường xuyên là hơn 247 tỷ.
Bao gồm chi phí sửa chữa định kỳ và đột xuất kết cấu hạ tầng đường sắt và hoạt động kiểm định.